Cuộc sống phong tỏa bên trong khu ổ chuột Dharavi, Ấn Độ, khu ổ chuột lớn nhất châu Á.
Thưa quý vị, Tổ chức Y tế Thế giới cho biết số vụ tấn công mạng nhằm vào tổ chức này hiện tăng gấp 5 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Chỉ riêng tuần này, khoảng 450 thư điện tử của WHO cùng với mật khẩu đã bị rò rỉ.
Cùng với hàng nghìn thư điện tử của những người khác đang tham gia vào công tác ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Các tài liệu bị rò.
Rỉ không khiến hệ thống của WHO gặp nguy cơ vì các dữ liệu đó không mới.
Tuy nhiên, các vụ tấn công ảnh hưởng đến một hệ thống mạng nội bộ dành cho nhân viên.
Tin tặc cũng nhắm mục tiêu vào công chúng nhằm chuyển các khoản tài trợ sang một quỹ giả mạo không phải là quỹ ứng phó đoàn kết COVID-19.
WHO kêu gọi mọi người hãy cảnh giác trước các thư điện tử lừa đảo.
Và khuyến cáo hãy sử dụng các nguồn tin đáng tin cậy để có thông tin có thật về dịch COVID-19 và các vấn đề y tế khác.
Thưa quý vị.
Nền kinh tế của các nước thuộc Liên minh châu Âu dự kiến sẽ suy giảm từ 5 đến 10% trong năm nay do sự bùng phát của đại dịch COVID-19.
Và để đối phó với tác động này, các nhà lãnh đạo EU đã đồng ý xây dựng một quỹ phục hồi kinh tế sau đại dịch COVID-19, dự kiến trị giá hơn 1.000 tỷ euro.
Lãnh đạo các nước EU cũng đã tính đến một ngân sách chung lớn hơn cho giai đoạn 2021-2027 cùng một kế hoạch phục hồi kinh tế.
Với giá trị tương đương.
1% sản lượng kinh tế của cả EU, ngân sách chung dài hạn từ lâu đã trở thành một trong những chủ đề gây tranh cãi nhất giữa các nước thành viên.
Trong tình hình hiện nay, việc đề xuất tăng ngân sách là điều không hề dễ dàng.
Các nước thành viên đang dần hướng tới một số hình thức nợ chung.
EU sẽ không gọi là trái phiếu corona hay trái phiếu châu Âu, mà hình thức nợ này sẽ do EC đưa ra, thay vì lãnh đạo các quốc gia thành viên.
Tăng trưởng kinh tế của Eurozone năm 2020 dự báo giảm 5,4%, khiến năm 2020 trở thành dấu mốc.
Tồi tệ nhất kể từ khi đồng tiền chung được đưa vào sử dụng năm 1999.
Trong 2 tháng qua, 13 cơ sở chế biến thực phẩm tại Mỹ với 24.500 nhân viên đã tạm dừng hoạt động sản xuất.
Trong bối cảnh các cơ sở giết mổ gia súc gia cầm đang trở thành những điểm nóng tiềm ẩn nguy cơ lây lan COVID-19.
Nhà sản xuất thịt lớn của Mỹ Tyson Foods vừa thông báo sẽ tạm đóng cửa một cơ sở sản xuất và chế biến thịt khổng lồ ở bang Washington.
Để các nhân viên xét nghiệm virus SARS-CoV-2.
Hàng loạt các cơ sở giết mổ hay chế biến thịt tại Mỹ ngừng hoạt động thời gian qua.
Điều này có thể sẽ khiến cho sản lượng thịt lợn và thịt bò tại Mỹ sẽ giảm lần lượt từ 25% và 10%.
Hiện vẫn chưa rõ liệu các nhà máy đóng cửa có dẫn tới tình trạng thiếu hụt thịt hay không.
Song một báo cáo của Ngân hàng Thế giới cho biết các biện pháp hạn chế thương mại tạm thời ở cấp độ quốc gia.
Có thể làm gián đoạn chuỗi cung ứng thực phẩm trên khắp toàn thế giới.
Thưa quý vị, kế hoạch đầu tư của Indonesia vào siêu dự án di rời thủ đô đang phải tạm ngừng.
Trong bối cảnh cả nước chuyển trọng tâm chi tiêu cho công cuộc phòng chống đại dịch COVID-19.
Kế hoạch này sẽ được nối lại vào năm 2025.
Dự án trị giá 33 tỷ đô la theo đề xuất của Tổng thống Joko Widodo nhằm di rời thủ đô của nền kinh tế lớn nhất Đông Nam Á.
Ra khỏi đảo Java đến đảo Borneo đã được phân bổ ngân sách để tiến hành thu hồi đất trong năm nay.
Bộ Tài chính Indonesia xác nhận.
Đã chuyển nguồn ngân sách của bộ này để nâng cấp một số bệnh viện.
Trong nguồn ngân sách đó có cả phần tiền dành cho dự án xây dựng thành phố thủ đô mới.
Thủ đô Jakarta hiện nay của Indonesia là nơi sinh sống của 10 triệu người.
Tuy nhiên, thành phố này thường bị ngập úng, tắc nghẽn giao thông và đối mặt với nguy cơ động đất.
Thưa quý vị, 190 trường trung học phổ thông chuyên công nghệ thông tin vừa được mở trên khắp Triều Tiên.
Nhằm thúc đẩy sự phát triển của khoa học công nghệ.
Chính phủ Triều Tiên coi đây là tài sản chiến lược để xây dựng nền kinh tế tự chủ tại nước này.
190 trường phổ thông chuyên ngành công nghệ thông tin sẽ bắt đầu đi vào hoạt động trong năm học mới.
Nằm trong khuôn khổ kế hoạch của Đảng Lao động Triều Tiên.
Nhằm bồi dưỡng thêm nguồn nhân lực chất lượng cao trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Các giáo viên tốt nhất đã được huy động đến các trường này.
Nếu trước đây, việc giáo dục công nghệ tại Triều Tiên chủ yếu tập trung vào nhóm sinh viên đại học ở Bình Nhưỡng.
Thì với động thái mới.
Dường như nước này đang hướng tới mở rộng phạm vi giáo dục công nghệ cho cả học sinh ở các bậc học thấp hơn.
Cơ quan Vũ trụ Quốc gia Trung Quốc vừa công bố tên chính thức của sứ mệnh khám phá sao Hỏa đầu tiên của nước này.
Là Thiên Vấn 1 nhân ngày Vũ trụ Trung Quốc và kỷ niệm 50 năm ngày quốc gia này lần đầu tiên phóng vệ tinh vào không gian.
Tên của sứ mệnh này xuất phát từ bài thơ có tên Hỏi trời cao, rất nổi tiếng của nhà thơ Khuất Nguyên.
Một trong những đại thi hào của Trung Hoa cổ đại.
Trong bài thơ, tác giả đặt ra hàng loạt câu hỏi về bầu trời, các vì sao, các hiện tượng tự nhiên.
Các bí ẩn và thế giới thực tại và thể hiện tinh thần tìm tòi khám phá thực sự.
Tất cả các sứ mệnh khám phá sao Hỏa của Trung Quốc trong tương lai sẽ được đặt tên là Thiên Vấn.
Nhấn mạnh tinh thần kiên trì của nước này trong việc tìm hiểu khoa học, khám phá tự nhiên và vũ trụ.
Trung Quốc dự kiến sẽ triển khai nhiệm vụ thăm dò sao Hỏa không người lái trong năm nay.
Đặt mục tiêu bay vào quỹ đạo, hạ cánh và thám hiểm chỉ trong một nhiệm vụ.
Để ngăn chặn sự lây lan của đại dịch COVID-19, chính phủ Ấn Độ, đất nước 1,3 tỷ dân, đã kéo dài lệnh phong tỏa đến ngày 3 tháng 5.
Và những người dân sống ở các khu ổ chuột của thành phố đông dân nhất Ấn Độ là Mumbai.
đất nước một ba tỷ dân đã kéo dài lệnh phong tỏa đến ngày ba tháng năm và những người dân sống ở các khu ổ chuột của thành phố đông dân nhất ấn độ là mumbai

đất nước một ba tỷ dân đã kéo dài lệnh phong tỏa đến ngày ba tháng năm
Dharavi ở Mumbai rộng 613 hecta với 1,5 triệu dân là khu ổ chuột lớn nhất Ấn Độ và cũng lớn nhất châu Á.
Đây cũng là nơi khó nằm hoàn toàn dưới lệnh phong tỏa.

Đây cũng là một trong những nơi có nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng cao nhất vì mật độ dân số dày đặc và tình trạng vệ sinh kém.
Dân số của Dharavi sử dụng nhà vệ sinh công cộng, một nhà vệ sinh sẽ phải phục vụ khoảng 1.450 người.
Ở đây người ta có thể bắt gặp hàng trăm người chen chúc trong một phòng tắm, nguồn nước sinh hoạt không được đảm bảo, xà phòng là thứ xa xỉ.
Không nên đóng cửa tất cả mọi thứ như thế này. Nếu được biết trước chỉ khoảng vài ngày thôi, chúng tôi đã có thể về nhà rồi.
Ở đây đến thức ăn còn khó kiếm, chúng tôi phải ra ngoài để sử dụng nhà vệ sinh công cộng. Nếu cảnh sát thấy chúng tôi đi lại trên đường thì chúng tôi sẽ bị đánh.
Với tôi, vấn đề chính, đây là khu ổ chuột lớn nhất châu Á, phải dùng chung nhà vệ sinh, quá nhiều người tụ tập ở đó.
Chúng tôi luôn tự nhắc nhở nhau là không nên đến đó khi thấy quá nhiều người đang chờ. Chúng tôi cũng đeo găng tay để tự bảo vệ mình.
Ở Dharavi, người dân đang cố cầm cự qua ngày nhờ vào sự quyên góp.
Cuộc sống của họ trở nên cơ cực hơn khi Ấn Độ tiếp tục duy trì lệnh phong tỏa toàn quốc.
Bên trong những ngôi nhà chật chội, tồi tàn ngột ngạt, người dân sống giật giờ dưới lệnh phong tỏa toàn quốc nghiêm ngặt, thực phẩm của họ ngày một cạn kiệt.
Nhiều người không thể đi làm để kiếm sống, cuộc sống của họ rất khổ cực. काफ़ी ऐसे आदमी के जो रोज़ कमाते हैं रोज़ खाते हैं, उन लोग का तो हाल ही बेहाल है। Họ có chỗ ở nhưng không có đồ ăn, những thực phẩm thiết yếu như gạo, bột mì đều thiếu. रहने की तो सबके पास सुविधा है, दिक्कत खाने की है।
Chúng tôi vẫn cố gắng đoàn kết để hỗ trợ những người khó khăn hơn.
Nhóm của tôi duy trì gửi khoảng 300 đến 400 gói thực phẩm thiết yếu hàng ngày cho những người cần.
Lệnh phong tỏa tiếp tục, tất cả đều phải ngừng lại, ngừng trệ thì việc thua lỗ là không thể tránh khỏi.
Khu có người nhiễm COVID-19 được cách ly bằng xe đạp, gậy gộc, nhân viên y tế kiểm tra thăm hỏi những người dân sống cùng khu với người nhiễm COVID-19 và bất cứ ai cảm thấy không khỏe.
Vệ sinh công cộng và vệ sinh cá nhân cần được quan tâm hơn nữa.
Giấy vệ sinh, chất khử trùng và nước vệ sinh cần được cung cấp và khó khăn về mặt lương thực cũng sẽ được tiếp cận xử lý.
Lực lượng cảnh sát cũng cần phải kiểm soát chặt chẽ hơn nữa.
Nhiều người nói rằng họ không thể ở trong căn phòng chật chội, có những căn phòng bị chia năm xẻ bảy bởi những người lao động làm khác ca.
Sâu bên trong các khu ổ chuột, đám đông người vẫn chen chân mua bán ở các khu chợ tạm.
Vài người lớn giết thời gian bằng cách chơi cờ hoặc xem video trên điện thoại.
Trẻ con chơi bóng chày hoặc bài.
Cảnh sát đã trừng phạt những người vi phạm lệnh phong tỏa bằng cách bắt họ ngồi dưới trời nắng, nhảy ếch hoặc quất bằng roi.
Ở Dharavi, mọi người đều cố gắng tuân thủ quy định.
Tuy nhiên, nhiều người tỏ ra không thoải mái và thấy ngột ngạt khi không gian bị bó hẹp. लॉकडाउन को। फिर भी थोड़ी थोड़ी समस्या है, प्रॉब्लम है।
Họ phải hiểu rằng việc bắt họ ở nhà và không cho họ đi lại nhiều là vì lợi ích của họ trước tiên.
Tuy nhiên, liệu giãn cách xã hội để chống dịch COVID-19 có thể thực hiện ở Dharavi hay không?
Nhiều người sợ rằng điều đó là không thể.
Trong khu vực này khi các căn nhà chỉ dài có 2 mét. Hiện Dharavi đã ghi nhận khoảng 140 ca nhiễm COVID-19 và 11 ca tử vong.
Chuyên gia lo ngại rằng con số sẽ còn tăng nhanh trong vài tuần tới.
trong khu vực này khi các căn nhà chỉ dài có hai mét hiện daravi đã ghi nhận khoảng một trăm bốn mươi ca tử vong